chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ các nguồn lực về cơ sở vật chất về con người cũng như là trang thiết bị
đồng thời cũng phối hợp với các bên thứ ba và cơ quan quản lý nhà nước để đảm bảo chất lượng phục vụ mùa cao điểm này luôn đạt mức tốt nhất
Kiểm tra kỹ càng các thiết bị, dọn dẹp bể bơi là công việc quen thuộc của anh Sơn tại khu nghỉ dưỡng này.
Dịp nghỉ lễ năm nay, dự kiến lượng khách trải nghiệm tăng mạnh, công tác chuẩn bị các tiện ích như bể bơi càng được chú trọng.
Để đảm bảo chất lượng nước cũng như kiểm soát sự an toàn, sẵn sàng phục vụ khách du lịch.
Trong trường hợp mà mình đông khách, mình sẽ phải kiểm tra rất là kỹ càng, kiểm tra thường xuyên, liên tục.
Để xem tránh trường hợp là có gì xảy ra thì mình sẽ đáp ứng lại trường hợp xấu.
Thường sẽ là xem là nước là sẽ xấu, có bốc mùi clo không, có ảnh hưởng đến thân thể người bơi hay không.
Với tập quán du lịch của người Việt Nam thì đây là một cái kỳ nghỉ lễ.
đây là một kỳ nghỉ lễ lớn gần như lớn nhất trong năm
Thế cho nên là địa điểm hiện tại thì đường cao tốc cũng đã rất là thuận tiện từ Hà Nội cũng như là các tỉnh phía Bắc di chuyển về Hạ Long, Quảng Ninh.
Chính vì vậy mà chúng tôi cũng rất kỳ vọng trong kỳ nghỉ lễ lớn này sẽ bùng nổ về số lượng khách hàng trong năm nay.
Ngay từ sau Tết Nguyên Đán, kết thúc Tết Nguyên Đán thì chúng tôi đã tập trung toàn bộ nhân lực, vật lực để thực hiện công tác chuẩn bị cho mùa cao điểm trong dịp hè.
Theo dự báo, lượng khách du lịch năm nay sẽ tăng mạnh.
Vì vậy, việc tăng cường phát triển các ngành dịch vụ du lịch là việc làm cần thiết để kích cầu du lịch trong thời gian tới.
Quảng Ninh là một trong những địa phương có ngành du lịch phát triển, đặc biệt là du lịch biển.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh có 1.654 cơ sở lưu trú du lịch với hơn 33.500 phòng đạt tiêu chuẩn được xếp hạng.
Hệ thống cơ sở lưu trú phát triển cả về số lượng và chất lượng, sẵn sàng đáp ứng nhu cầu của khách hàng.
Công suất phòng chúng tôi có thể phục vụ đón được từ 5.
Khách hàng lên 750 khách hàng trong cùng một thời điểm.
Cũng về cơ sở vật chất thì chúng tôi đã tiến hành chỉnh trang lại toàn bộ cảnh quan của khu resort.
Cũng như là các phụ trợ tiện ích dành cho khách hàng như bể bơi, hệ thống spa và phòng tập gym.
Sẽ tạo một cái điều kiện sinh hoạt tốt nhất cho khách hàng trong kỳ nghỉ lễ này.
Chúng tôi cũng đã có những cái cuộc kiểm tra rồi có hướng dẫn các cơ sở lưu trú, các điểm kinh doanh dịch vụ.
và ngay ngày hôm nay thì chúng tôi cũng đã tổ chức một loạt các đoàn kiểm tra
Đến các cái đơn vị.
Dịch vụ để chúng ta tiếp tục triển khai mạnh mẽ mấy cái việc.
Một là phải rà soát lại toàn bộ những cái cơ sở vật chất kỹ thuật để làm sao mà đảm bảo phục vụ tốt nhất.
Rồi cái đội ngũ lao động.
Cái thứ ba là chúng ta hình dung ra là cái liên quan đến Covid 19.
Thì chúng ta đều biết rằng chúng ta cũng không được chủ quan lơ là trong việc này.
Và chúng tôi cũng đã căn cứ vào chỉ đạo của Bộ Y tế rồi Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thì tôi cũng đã có những cái công văn chỉ đạo hướng dẫn các doanh nghiệp thực hiện tốt các công tác phòng chống dịch bệnh.
Theo các chuyên gia.
Để có thể mở cửa hoàn toàn du lịch quốc tế trong bối cảnh hiện nay.
Quảng Ninh đã chủ động xây dựng hành lang du lịch an toàn, thuận lợi nhất.
Đây là một trong những yếu tố nâng cao sức cạnh tranh cho điểm đến Quảng Ninh.
Trước làn sóng phục hồi mạnh mẽ của ngành du lịch, tăng sức hấp dẫn với thị trường khách du lịch quốc tế.
Mô hình du lịch trải nghiệm đã và đang tạo điểm nhấn mới cho ngành du lịch của Quảng Ninh.
Bên cạnh thế mạnh về du lịch biển.
Với sự đầu tư mạnh mẽ cho nhiều mô hình du lịch.
Ngành du lịch Quảng Ninh kỳ vọng sẽ thu hút lượng lớn du khách tham quan.
Tăng ngân sách từ dịch vụ du lịch và chuyên nghiệp hóa việc mở rộng thị trường.
Xúc tiến quảng bá và truyền thông.
Chúng tôi dự kiến sẽ đề xuất với tỉnh là sẽ triển khai những cái sản phẩm du lịch sinh thái rất là đặc thù.
Trong vườn quốc gia Bãi Long.
Ví dụ như là cái dịch vụ tham quan hệ sinh thái rừng.
Rồi zip line, rồi trekking.
Ở một số những cái.
Khu vực có cái giá trị cảnh quan rồi giá trị sinh học cao.
Thực tế cho thấy du lịch vẫn khẳng định vai trò là động lực phát triển kinh tế của Quảng Ninh.
Với những con số biết nói.
Ước tính trong năm 2022, Quảng Ninh đón 11,6 triệu lượt du khách.
Vượt 21,7% so với kế hoạch đầu năm. 9,5.
Triệu lượt khách.
Tổng doanh thu du lịch của tỉnh ước đạt 25.000 tỷ đồng, gấp 3,2 lần so với cùng kỳ.
Trong tương lai gần.
Sự trở lại của thị trường tỷ dân Trung Quốc.
Hay việc mở rộng kết nối với các thị trường tiềm năng khác trong khu vực như Ấn Độ, Hàn Quốc.
Sẽ trở thành điểm tựa giúp Quảng Ninh hiện thực hóa tầm nhìn.
Đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Và khẳng định vị thế của thủ phủ du lịch hàng đầu tại miền Bắc.